Liên quan đến thông tin sữa học đường triển khai tại thủ đô Hà Nội đang được bổ sung nhiều vi chất dinh dưỡng hơn so với khuyến cáo của Bộ Y tế.
Điều này đang khiến cho nhiều phụ huynh không khỏi lo lắng con em mình có thể bị ngộ độc, suy gan hay là suy thận vì bổ sung vi chất dinh dưỡng quá ngưỡng.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ bác sĩ Trương Hồng Sơn, Phó Tổng Thư ký Tổng hội Y học Việt Nam.
Viện trưởng Viện Y học ứng dụng để làm rõ hơn về vấn đề này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Ông Nguyễn Hồng Sơn cho biết đến nay có gần 140 quốc gia có luật về bổ sung vi chất và thực phẩm.
Trong hộp sữa bao giờ cũng có vi chất ở hàm lượng thấp. Việc bổ sung thêm vi chất dinh dưỡng hay không tùy thuộc vào tình trạng trẻ em của mỗi quốc gia.
Các nước sẽ tính toán và lựa chọn các vi chất liên quan đến thực tế, vấn đề sức khỏe cộng đồng của họ.
Đối với cả trẻ em ở lứa tuổi học đường ấy, thì thứ nhất là đang có những vấn đề liên quan đến suy dinh dưỡng.
Liên quan đến tăng trưởng chiều cao. Và ngoài ra thì cả các vấn đề khác, ví dụ như các nghiên cứu cho thấy là cái tỷ lệ thiếu máu ở trẻ em dưới 5 tuổi của chúng ta cũng cỡ xấp xỉ khoảng 28%.
Rồi những vấn đề thiếu kẽm cũng khoảng đến 69%. Như vậy là các loại vi chất ở trong trẻ em vẫn có những tình trạng thiếu.
Và chính vì vậy mà khi triển khai các chương trình về bữa ăn học đường hoặc là sữa học đường thì vấn đề bổ sung vi chất vào trong những sản phẩm đấy là cần thiết.
Cũng theo ông Sơn, để xem.
Một sản phẩm có được bổ sung vượt ngưỡng hay không, cần phải xem số lượng các loại vitamin và khoáng chất có cần thiết hay không, cũng như hàm lượng của nó.
Bổ sung đa vi chất đem lại hiệu quả tích cực, không cần lo ngại về những vấn đề về ngộ độc trong sản phẩm này.
Việc bổ sung đưa thêm vi chất dinh dưỡng này với trẻ em Việt Nam như hàm lượng đang đưa là hợp lý.
Tất cả các sản phẩm này khi xây dựng đều dựa thêm trên một cái.

tức là cái rda của trẻ em việt nam
Nhu cầu hàng ngày của trẻ.
Nhu cầu hàng ngày cho lứa tuổi đấy.
Thế thì cái nhu cầu hàng ngày khi xây dựng, người ta sẽ chỉ xây dựng các cái sản phẩm này ở cỡ khoảng 5 đến 10 hoặc là đến 15 20% so với nhu cầu khuyến nghị.
Trong cái sản phẩm này chúng ta thấy rằng là với cái đưa vào thấp chỉ khoảng 5 đến 10.
Thì tức là gì? Tức là phải uống đến khoảng 20 hộp thì mới đạt được cái nhu cầu khuyến nghị trong một ngày.
Và còn lại từ cái nhu cầu khuyến nghị một ngày.
Mà đến cái liều độc ấy, thì nó còn rất là xa nữa.
Sữa học đường được triển khai ở Mỹ từ năm 1997.
Ở Nhật năm 1954.
Ở Thái Lan năm 1992.
Ở Trung Quốc năm 2000.
Hiện có 30 quốc gia triển khai sữa học đường mang lại hiệu quả tích cực.
Trong bối cảnh chung phải nâng cao bữa ăn học đường.
Sữa đóng vai trò lợi thế là loại thức ăn dễ tiếp cận, dễ sử dụng.